Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, Bộ phận Thường trực Tiểu ban An ninh Trật tự đã báo cáo kết quả triển khai công tác bảo vệ lễ Quốc khánh và rút kinh nghiệm buổi tổng duyệt.
Thượng tướng Tô Lâm ghi nhận đánh giá cao kết quả công an các đơn vị địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời nhấn mạnh bảo đảm tuyệt đối an toàn trước, trong và sau lễ meeting, diễu binh diễu hành.
Kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh 2 tháng 9 là nhiệm vụ hết sức quan trọng của toàn lực lượng công an nhân dân.
Từ kinh nghiệm buổi tổng duyệt, yêu cầu tiểu ban an ninh trật tự nghiêm túc đánh giá, rút kinh nghiệm về công tác chỉ huy, chỉ đạo triển khai lực lượng.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn các hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đoàn khách quốc tế và đại biểu dự lễ meeting.
Tiếp tục tập trung tấn công trấn áp các loại tội phạm, tổ chức tốt các phương án phân luồng đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho các lực lượng tham gia meeting diễu binh diễu hành.
Kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh 2 tháng 9, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết sẽ mở cửa miễn phí tham quan các điểm di tích Huế vào ngày 2 tháng 9 cho tất cả các du khách người Việt Nam.
Theo đó, từ 7 giờ đến 17 giờ ngày 2 tháng 9, du khách đến tất cả các điểm tham quan thuộc khu di tích Huế.
Lăng tẩm các vị vua triều Nguyễn và các di tích khác sẽ được miễn phí vé tham quan.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết ngoài những hoạt động phục vụ thường xuyên như là lễ đổi gác, biểu diễn nhã nhạc, hoạt cảnh Hoàng Thái Hậu ngồi cung.
Dịp này, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế còn tổ chức hai triển lãm tại khu vực Trường Lang, Tử Cấm Thành để phục vụ du khách.
Vào ngày 29 tháng 8 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xảy ra mưa lớn, gây ngập úng và cuốn trôi.
Nhiều công trình dân sinh, ao cá, hoa màu của người dân ở xã Thanh Luông, huyện Điện Biên.
Ngay trong đêm, nhiều hộ dân ở xã Thanh Luông, huyện Điện Biên đã phải thức đêm để di chuyển đồ đạc do nước từ các con suối.
Nước mưa đã gây ngập úng, có nơi lên đến 1 mét. Chính quyền địa phương đã tiến hành kiểm tra, tính toán tổng thiệt hại và có biện pháp khắc phục hậu quả.
Thống kê ban đầu mưa lũ đã làm một người bị thương, nước lũ khiến các con sông suối dâng cao, cuốn trôi cầu Đoàn Kết ở đội 6.
Làm hư hỏng nặng cầu Bản Ló, cầu Thanh Đông. Mưa lũ đã làm vỡ nhiều ao cá của người dân, nhiều mép kè, mố cầu và đường dân sinh bị sụt sạt, đổ vỡ.
Ước tính tổng thiệt hại mưa lũ đã gây ra trên địa bàn xã Thanh Luông hơn 2 tỷ đồng.
Sau đợt mưa lũ xảy ra những ngày qua trên địa bàn, hiện tỉnh Lạng Sơn đang triển khai nhiều biện pháp tích cực để phòng chống dịch bệnh.
Và tiến hành vệ sinh sau mưa lũ, không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các đơn vị chủ động triển khai những biện pháp khắc phục như là đảm bảo vệ sinh môi trường.
Quản lý chất thải tại các cơ sở y tế theo đúng quy định, không để chất thải y tế nguy hại chưa được xử lý phát tán ra môi trường.
Nhất là các cơ sở y tế nằm trong vùng ngập lụt.
Các cơ sở khám chữa bệnh tổ chức tốt công tác khám chữa bệnh, tăng cường công tác truyền thông và khuyến cáo người dân thực hiện công tác vệ sinh môi trường.
Phòng chống dịch bệnh, tổ chức tuyên truyền hướng dẫn người dân trong vùng bị ngập lụt, triển khai các biện pháp đảm bảo vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm, xử lý súc vật chết và các biện pháp vệ sinh khác theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Tin quốc tế, ít nhất đã có 11 người thiệt mạng và 250 người khác bị thương trong vụ hỏa hoạn xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại khu nhà ở dành cho công nhân của tập đoàn dầu khí Saudi Aramco, thành phố Kobat, phía đông của Ả Rập Xê Út.
Theo các nhà chức trách, ngọn lửa bùng lên từ tầng hầm của khu nhà.
Trong số hàng trăm người bị thương có nhiều người nước ngoài.
Nhiều trực thăng đã được huy động để chữa cháy, trong khi các cư dân sống gần khu nhà đã được sơ tán.
Tập đoàn dầu khí Saudi Aramco, tập đoàn dầu khí lớn nhất thế giới sản xuất và xuất khẩu dầu thô.
Có 61.000 công nhân từ 77 quốc gia trên thế giới đang làm việc cho tập đoàn này.
Đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.